Thưa quý vị, tính đến cuối năm 2023, toàn quốc có tổng số 1.852 km đường cao tốc đã được khai thác.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vấn đề về việc quản lý, vận hành và ý thức, dẫn đến tình trạng nhiều xe đi chậm.
Chiếm làn đường trái sát giải phân cách. Điều này khiến cho các xe có nhu cầu vượt phải vượt bên phải, gây ra ùn tắc giao thông.
Những hình ảnh gây bức xúc cho các lái xe trên các tuyến cao tốc. Xe chạy rất chậm nhưng cố bám làn trái, làn tốc độ cao nhất. Nhanh là một chuyện nhưng mà chậm quá thì nó xảy ra vấn đề ùn tắc, nên là có cái hình thức bắn tốc độ chạy chậm. Đi tốc độ rùa bò, tốc độ chậm mà đi ra cái làn cao nhất ấy, thì anh nên nghĩ là nên có phương án xử lý. Anh đi là rất là khó chịu. Có những người mà đi ở đây 60 cây họ cứ đi thì mình bất ngờ.
Theo quy định hiện hành, trường hợp vượt quá tốc độ cho phép sẽ bị xử phạt nặng, thậm chí có trường hợp đến hơn chục triệu đồng.
Trong khi đó, đi chậm hơn tốc độ quy định có mức xử phạt chỉ từ 800.000 đồng đến 1.200.000 đồng. Trên các tuyến đường cao tốc thì có quy định rõ ràng là tốc độ tối đa và tốc độ tối thiểu. Đấy thì trong nghị định xử phạt vi phạm hành chính thì cũng quy định rõ rồi. Nên là chúng tôi ngoài cái việc.
Tuyên truyền và cũng xử lý nghiêm các cái trường hợp mà cố tình đi chậm dưới tốc độ tối thiểu cho phép trên đường cao tốc.
Quy định hiện nay mới chỉ phần nào giải quyết được tình trạng phóng nhanh vượt ẩu, chứ chưa buộc các phương tiện có tốc độ chậm không chạy ở làn ngoài cùng bên trái.
Trong cái trường hợp đi chậm hơn tốc độ quy định ấy thì chúng ta thấy rằng là vẫn còn đang như là một cái gì đó nó chưa được quan tâm.
Thế do vậy mà trong thực tế hành lang pháp lý đã có.
Và những người đi chậm tốc độ và đi không đúng làn ở những các cái đường cao tốc đã có quy định về tốc độ thì cũng cần phải có cái sự rà soát.
Người dân sử dụng cao tốc để có thể đi nhanh hơn, rút ngắn thời gian di chuyển hơn.
Thế nhưng với sự thiếu ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông đang gây ảnh hưởng lớn đến những người khác.
Đây chính là nguyên nhân dẫn đến hành vi vượt phải, luồn lách trên cao tốc, dù là vi phạm nhưng lại diễn ra rất phổ biến.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao.